Điều 57 Thông tư 58 quy định giấy phép lái xe bằng giấy bìa phải được chuyển đổi sang loại mới bằng vật liệu nhựa đang gặp nhiều dư luận trái chiều từ phía người dân và Bộ Tư pháp.
Vậy vấn đề trên được Bộ Giao thông Vận tải xử lý như thế nào?
Chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng theo dõi cuộc phỏng vấn giữa phóng viên truyền hình Nhân dân với ông Nguyễn Hồng Trường, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Thưa ông, mới đây thì Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành thông tư số 58. Theo đó thì giấy phép lái xe bằng bìa giấy không chuyển sang vật liệu PET sẽ không còn giá trị sử dụng và người dân thì phải sát hạch lại lý thuyết nếu như muốn cấp lại giấy phép lái xe.
Vậy thì điều này không phù hợp với pháp luật hiện hành. Bộ Giao thông Vận tải sẽ xử lý vấn đề này như thế nào?
Thời gian vừa qua thì Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành cái thông tư 58 về cấp đổi giấy phép lái xe từ cái bằng nhựa sang bằng giấy sang cái bằng PET. Thì.
Với thông tư này thì đưa ra một cái lộ.
Trình cũng khá là rõ ràng, tức là đối với các giấy phép lái xe thì đến kỳ hạn đổi thì sẽ chuyển sang cái hình thức là giấy phép lái xe bằng vật liệu PET.
Tuy nhiên thì tại cái thời điểm ban hành thông tư thì chúng ta cũng thấy rằng tức là cái quản lý cái giấy phép lái xe này rất khó khăn và có rất nhiều cái bằng có cái giấy phép lái xe giả, nó ảnh hưởng đến cái gọi là cái hoạt động của toàn xã hội.
Cho nên là có đưa ra một số cái chế tài, ví dụ như là nếu sau 6 tháng mà không tiến hành.
Đến thời điểm đó và sau 6 tháng mà không tiến hành đổ sẽ phải thi lại lý thuyết.
Thì sau khi mà có ý kiến của người dân cũng như là ý kiến của bộ ngành liên quan.
Thì Bộ Giao thông thấy rằng đây cũng là một cái vấn đề cần phải xem xét lại.
Thì hiện nay thì Bộ đang thay đổi toàn diện cái thông tư 58 này.
Và hiện nay thì là các cái cơ quan chức năng là Tổng cục Đường bộ.
Cũng như là vụ pháp chế của Bộ cũng đã lấy ý kiến để thay đổi cái thông tư này về cơ bản là hoàn thiện.
Theo cái hướng.
Là sẽ là không đưa ra các cái chế tài mà chủ yếu là vẫn là thực hiện cái việc là vận động người dân.
Tuy nhiên cái lộ trình thì chúng tôi vẫn cố gắng là giữ từ nay đến năm 20.
Có thể là chuyển đổi được cái hệ giấy phép lái xe bằng sang cái vật liệu PET để quản lý một cách tốt hơn.
Vậy thì đối với khoản tài chính mà ngành đã thu của người dân trong thời gian vừa qua.
Thì sẽ được xử lý như thế nào thưa ông?
Có thể nói tức là trong cái quy định của Bộ Tài chính.
Thì trong cái việc mà cấp đổi giấy phép lái xe.
Thì lệ phí là khoảng 135.000 đồng.
Thì để mà triển khai cái việc mà cấp đổi giấy phép lái xe mới.
Thì Bộ Giao thông Vận tải thì Tổng cục Đường bộ cũng đã có cái kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải về cái khoản kinh phí này.
Tuy nhiên thì có thể nói rằng là cái việc mà cấp đổi giấy phép lái xe.
Thì theo quy định thì chúng ta phải thu một cái khoản lệ phí nhất định.
Thì chính cái tiền đó là để là mua cái vật liệu là chính.
Chứ còn toàn bộ các cái chi phí khác thì là nằm trong cái hoạt động của công chức rồi.
Thì khi mà đổi cái này thì chúng tôi cũng đang tính đến một cái giải pháp, tức là sẽ miễn phí cho người dân.
Tuy nhiên khi mà thống kê lên thì số tiền nó khá lớn.
Cho nên là trong cái quá trình mà thực hiện thì hiện nay thì cũng đang rất mong là phía người dân.
Là cái người mà phải chịu để mà thực hiện cái việc mà đổi giấy phép lái này.
Thì cũng thông cảm với cơ quan nhà nước để chúng ta làm nào tức là cũng góp phần vào cái việc là quản lý tốt cái giấy phép lái xe này.
Chống làm giả nhưng đồng thời cũng tạo điều kiện để người dân có thể tức là có một cái giấy phép lái xe nó tốt hơn.
Nó bền hơn và chúng ta sử dụng nhiều năm hơn.
Đặc biệt là cái giấy phép lái xe đối với xe máy, ô tô thì chúng ta chỉ cấp một lần.